Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam và công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố hai đối tượng.
Có hành vi tấn công vào báo điện tử VOV của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Kết quả điều tra xác định Huỳnh Phước Mẫn sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện hành vi tấn công DDoS vào ngày 15 tháng 6 năm 2021 vào website vov.vn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Huỳnh Phước Mẫn.
Tại Bình Định, Công an tỉnh Bình Định cũng tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vương Quốc Thịnh, sinh năm 1998, trú tại xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Về hành vi cản trở hoặc gây dối hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử đối với báo điện tử VOV.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Định vẫn tiếp tục điều tra để mở rộng vụ án.